Phụ nữ công an tỉnh Quảng Ngãi xung kích tiên phong, trở thành tấm lá chắn vững vàng giữa tâm dịch.
Mưa lớn kéo dài gây thiệt hại ở nhiều nơi tại các tỉnh miền Bắc, miền Trung và Tây Nguyên.
Trong phần tin quốc tế, Triều Tiên phóng tên lửa đạn đạo về phía biển Nhật Bản. Vừa rồi là.
Tại xã Đưng Nơ. Trong khi đó, do mưa lớn diễn ra nhiều ngày, vào rạng sáng 19 tháng 10, trên tuyến quốc lộ 15C xảy ra sạt lở đất với khối lượng hàng chục nghìn mét khối.
Sự việc khiến cả huyện Mường Lát của tỉnh Thanh Hóa tạm thời bị chia cắt.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, chính quyền địa phương và lực lượng chức năng, quân đội, công an huy động nhân lực, máy móc có mặt tại hiện trường khắc phục sự cố.
Chỉ sau hơn 30 giờ đồng hồ kể từ khi tiếp nhận thông tin, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã nhanh chóng làm rõ và bắt giữ đối tượng giết người cướp tài sản tại xã Đồng Xuân, huyện Thanh Ba.
Vào khoảng 9 giờ ngày 12 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ nhận được tin báo về việc người dân phát hiện ông Khuất Văn Ba, sinh năm 1900.
Trú tại xã Đồng Xuân, huyện Thanh Ba, là người sống độc thân, tử vong tại nhà.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra nhanh chóng xác định Nguyễn Lâm Tùng.
Sinh năm 1983, quê quán xã Đồng Xuân, huyện Thanh Ba, trú tại thành phố Yên Bái, là thủ phạm gây ra cái chết của ông Ba.
Khoảng mười 7 h ngày mười 3 tháng 10, cơ quan điều tra đã xác định được Tùng đang lẩn trốn tại nhà nghỉ ở thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Nên tổ chức vây bắt và khống chế thành công đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, Tùng khai nhận đã sát hại nạn nhân rồi lấy ví tiền và xe máy của nạn nhân tẩu thoát. Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.

Tác phòng chống dịch covid mười chín phường Mỹ Hòa phát hiện nhóm của Thúy vi phạm chỉ thị số 15 của chính phủ.
Trong lúc tổ công tác lập biên bản xử lý vi phạm, Thúy đã có những lời lẽ thô tục.
Rồi bất ngờ lao đến dùng tay đánh vào đầu và cào chảy máu tay thiếu tá Nguyễn Minh Tuấn, cán bộ công an phường Mỹ Hòa.
Không dừng lại, Thúy tiếp tục dùng mũ bảo hiểm và dép ném đồng chí Tuấn và thành viên tổ công tác.
Sau đó lực lượng công an phường đến hỗ trợ đưa Thúy và những người liên quan về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Thúy đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã ra các quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với bảy đối tượng về hành vi đánh bạc.
Trong đó, 5 đối tượng hiện đang là phóng viên, cộng tác viên của một số cơ quan báo chí.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Đỗ Anh Dũng sinh năm 1979, phóng viên báo Kinh doanh và Pháp luật.
dương như nhật sinh năm hai nghìn
nguyễn phạm minh tú sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám trú tại quận năm từ liêm hà nội
Nguyễn Gia Lâm sinh năm 1975, cộng tác viên trang tin Kinh tế Xã hội.
Nguyễn Văn Dũng sinh năm 1982, trú tại quận Hà Đông, Hà Nội.
Nguyễn Tuấn Hợp sinh năm 1979, Phó trưởng ban thư ký báo điện tử Dân Trí.
Ngô Đăng Huy, sinh năm 1981, phóng viên báo Kinh doanh và Pháp luật.
Nguyễn Phạm Minh Tú, sinh năm 1978, nguyên phóng viên tạp chí Kiểm sát.
Ngày 13 tháng 10, tại bãi xe Liên minh Hợp tác xã Việt Nam, đường Dương Đình Nghệ, phường Mỹ Đình 1.
Công an quận Nam Từ Liêm đã phát hiện bắt quả tang 7 đối tượng trên đang có hành vi đánh bạc.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 3 bộ túi lơ khơ, hơn 350 phỉnh, dụng cụ quy đổi dùng để đánh bạc và một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào khoảng 18 h 30 phút ngày 13 tháng 10.
Sau khi uống rượu tại căn nhà cấp 4 trong bãi xe Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Các đối tượng chia thành hai chiếu bạc rồi đánh bạc dưới hình thức tá lả và liêng.
Dùng phỉnh để thay tiền mặt sử dụng trên chiếu bạc với quy ước một phỉnh đổi được 200.000 Việt Nam đồng.
Sau khi kết thúc cuộc chơi sẽ quy đổi phỉnh thành tiền để thanh toán thắng thua.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội vừa triệt phá đường dây môi giới mại dâm theo hình thức Sugar Baby.
Sugar Daddy. Đối tượng cầm đầu đường dây mại dâm trá hình này là Hà Trọng Thắng, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Quảng Nam, tạm trú tại Hà Nội.
Thủ đoạn của đối tượng môi giới trong đường dây này là để gái bán dâm dưới vỏ bọc Sugar Baby.
Thông qua mạng xã hội cung cấp cho khách nam có nhu cầu mua dâm.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận khoảng đầu tháng 6 năm 2021, qua tìm hiểu trên mạng xã hội Facebook.
Biết một số khách nam muốn mua dâm theo hình thức trả tiền theo tháng hoặc theo ngày.
Với giá cụ thể.
Thắng đã lập group mang tên Sugar Baby và đăng bài với nội dung tuyển kết nối Sugar Daddy.
Khách mua dâm với Sugar Baby, gái bán dâm để kiếm tiền.
Tôi biết là trên group này là có thể kiếm được tiền.
Thì tôi có giúp đỡ cho một vài bạn baby là kết nối với lại Daddy để kiếm tiền ạ.
Thường thì về thì Daddy sẽ tự về chuyển khoản vào tài khoản riêng của tôi.
Tôi biết là đó là Tiếng Nói Thành Công ạ.
Đường dây mại dâm của Thắng hoạt động khép kín trên các trang mạng xã hội.
Khi khách đến mua dâm liên hệ, Thắng sẽ gửi ảnh, thông tin của gái bán dâm qua Facebook.
Zalo để khách lựa chọn, sau đó kết nối cho hai bên gặp nhau theo địa điểm hẹn trước.
Mỗi cuộc môi giới thành công, khách nam sẽ chuyển khoản cho Thắng 2 đến 3 triệu đồng.
Riêng khách nữ sau khi nhận được tru cấp của khách nam mới phải trả cho Thắng 1 triệu đồng.
Đây là một hình thức mới, có thể nói là trá hình của hoạt động môi giới mại dâm.
Các đối tượng đều sử dụng chân khôi.
Gian mạng để thực hiện hành vi môi giới mại dâm.
Đa số các cái trang chủ ví dụ Facebook hay là Telegram.
Các ứng dụng được phát triển và đặt máy chủ ở nước ngoài, không thuộc ở Việt Nam.
Trong công tác điều tra thu thập thông tin tài liệu gây rất nhiều khó khăn.
Các vụ môi giới mại dâm khác có thể là gặp trực tiếp.
Trao đổi và đưa tiền trực tiếp cho nhau thông qua người môi giới.
Nhưng vụ này là gái và người mua dâm đều có hình thức chuyển khoản.
Rất khó để được phát hiện được về cái địa điểm hành vi.
Rồi thủ đoạn kết nối để thực hiện môi giới mại dâm.
Tham gia vào đường dây của đối tượng Thắng có từ 7 đến 10 cô gái.
Tuổi từ 17 đến 20, xuất thân từ nhiều nghề như nhân viên massage, sinh viên.
Mỗi giao dịch kết nối thành công với khách nam.
Những cô gái này sẽ được trả từ 15 đến 20 triệu đồng một tháng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Hà Trọng Thắng về hành vi môi giới mại dâm và đang tiếp tục điều tra mở rộng. Tiếp theo chương trình, mời quý vị theo dõi những thông
về hành vi môi giới mại dâm

Và các sở ngành thông tin tại cuộc họp thông báo về tình hình kinh tế xã hội.
Chín tháng đầu năm và kế hoạch 3 tháng cuối năm.
Được Ủy ban Nhân dân thành phố tổ chức vào chiều nay.
Báo cáo tại cuộc họp, Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Sở vừa tính toán cấp độ dịch của tp hcm.
Căn cứ trên quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Cụ thể về tiêu chí số ca mắc mới tại cộng đồng.
Trên 100.000 người trên một tuần.
Sở tính toán hiện tỷ lệ của thành phố Hồ Chí Minh là 104,5.
Về tiêu chí tiêm chủng, thành phố Hồ Chí Minh đã các tiêu chí.
Với tỷ lệ 98% người trên 18 tuổi đã tiêm mũi một.
Và trên 76% tiêm đủ hai mũi.
Người trên 50 tuổi đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đặt chỉ tiêu khả năng thu dung điều trị.
Ở cấp phường xã thị trấn, trạm y tế lưu động và ICU.
Ước tính ngày hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh đang ở cấp độ 2.
So với tuần trước còn ở cấp độ ba.
Tuy nhiên, đánh giá cấp độ dịch chỉ mang tính tức thị.
Không có giá trị vĩnh viễn.
Nếu chủ quan không làm tốt việc đang làm.
Thì cấp độ dịch sẽ tăng lên vì chủng Delta quá phức tạp.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Lê Hòa Bình nhấn mạnh.
sau mười tám ngày thực hiện chí thị số mười tám
về tiếp tục kiểm soát điều chính biện pháp phòng chống dịch covid mười chín
Số ca mắc mới giảm 5 lần so với đỉnh dịch.
Số ca tử vong chỉ còn hai con số.
Các chốt chặn nội thành cũng đã được dỡ bỏ.
Công an tp hcm đang xem xét để không còn 51 chốt chặn.
Ở địa bàn giáp ranh với các địa phương.
Để tạo điều kiện lưu thông hàng hóa và chuỗi cung ứng lao động.
Phiên bế mạc kỳ họp thứ ba Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10.
Tiếp tục ghi nhận ý kiến thảo luận của các đại biểu.
Các đại diện của các sở ban ngành liên quan đến triển khai.
Nhiệm vụ kinh tế xã hội, nhất là công tác phòng chống dịch.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố cho biết là thời gian tới.
Sẽ hoàn thiện phương án chống dịch tổng thể.
Xây dựng cơ chế giám sát và cảnh báo về Covid-19.
Ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết.
Thành phố đang khẩn trương tổng kết công tác phòng chống dịch.
Và hoàn thiện phương án phòng chống dịch tổng thể.
Dự kiến ban hành trong tháng 10 này.
Để đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch và phục hồi phát triển kinh tế.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu củng cố ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố.
Theo hướng ban chỉ đạo phòng chống dịch và phục hồi kinh tế.
Chúng ta phải xây dựng cho được cái cơ chế giám sát và cảnh báo dịch.
Từ đây chúng ta có được những cơ sở dữ liệu khoa học.
Để làm nền tảng phục vụ cho việc ra quyết định.
Là nới lỏng hoặc là siết chặt các cái biện pháp.
Ở từng địa bàn, ở từng thời điểm cụ thể.
Chúng ta sẽ tập trung củng cố cái hệ thống y tế.
Nhất là y tế cơ sở.
Theo hướng là chúng ta sẽ phát triển hợp lý.
Trụ cột y tế cộng đồng, y tế điều trị.
Và y tế phục hồi gắn với hoàn thiện.
Và phát huy mô hình điều trị ba tầng.
Cũng như là cái tiêu chí an toàn phòng chống dịch.
Về khôi phục kinh tế, thành phố sẽ tập trung cải cách hành chính.
Tháo gỡ khó khăn vướng mắt cho doanh nghiệp và người dân.
Để giải phóng năng lượng trong dân, trong doanh nghiệp.
Ngoài ra, tp hcm sẽ tập trung hỗ trợ doanh nghiệp.
Về vốn lao động và những vướng mắc cụ thể.
Trong hỗ trợ doanh nghiệp, thành phố vừa tập trung hỗ trợ.
Lĩnh vực sản xuất dịch vụ có giá trị xuất khẩu lớn.
Đồng góp lớn cho ngân sách, song song với hỗ trợ doanh nghiệp.
Vừa và nhỏ chịu nhiều tổn thương trong đợt giãn cách vừa qua.
Ông Phan Văn Mãi cũng cho biết.
Ubnd tp sẽ có kế hoạch cân đối thu chi ngân sách.
hoàn thiện kế hoạch đầu tư công giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Để huy động tối đa nguồn vốn.
Bố trí vốn vào các công trình trọng tâm trọng điểm.
Ưu tiên các công trình có tác động lan tỏa.
Và các công trình mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ.
Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 11 đã đề ra.
Thành phố sẽ tập trung triển khai đảm bảo an sinh xã hội.
Chăm lo người già neo đơn, trẻ mồ côi.
Đồng thời tri ân các lực lượng phòng chống dịch.
Và ghi nhận những mất mát hy sinh trong đại dịch Covid-19.
Triển khai kế hoạch phát triển nhà ở cho người lao động.
Chăm lo Tết cho bà con.
Cũng tại kỳ họp thứ ba Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10.
Nhiều đại biểu đã bày tỏ sự quan tâm về kế hoạch đón học sinh trở lại trường học.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã đồng ý cho học sinh khối lớp 1, lớp 2.
Lớp 6, lớp 9 và lớp 12 của xã Thạnh An, huyện Cần Giờ trở lại trường học vào ngày mai 20 tháng 10.
Đây sẽ là cơ sở để thành phố xây dựng bộ tiêu chí an toàn về trường học.
Chuẩn bị cho việc học sinh học tập trung trực tiếp tại trường vào đầu năm 2024.
Theo ông Nguyễn Văn Hiếu, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, qua rà soát.
Đầu năm học có 70 em thiếu thiết bị học tập, thiếu đường truyền.
Nhờ sự vận động của các cấp chính quyền, các tổ chức đoàn thể xã hội, từ cuối tháng 9 đến tháng 10.
Đã có hơn 30 em được hỗ trợ thiết bị môi trường học tập trực tuyến.
Tuy nhiên còn rất nhiều em sử dụng điện thoại di động của cha mẹ, thiết bị chưa đạt chuẩn để học tập.
Thời gian tới, Sở Giáo dục và Đào tạo sẽ phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông.
Vận động trao tặng 15 máy tính bảng cho các em học sinh, phần nào giải quyết tình trạng thiếu thiết bị học tập.
Trong cái phần mà phản ảnh của đại biểu thì có nhiều cái nội dung dạy học trực tuyến gây căng thẳng cho học sinh.
Dạy học từ sáng sớm, kết thúc muộn thì chúng tôi cũng đã kiểm tra và nắm được tình hình.
Số lượng này không nhiều, một vài trường có một vài giáo viên, vài bộ môn.
Có thể là do nóng ruột, cái kết quả học tập chưa đạt được mong muốn.
Giáo viên có những cái tổ chức các lớp thứ bảy, chủ nhật, thậm chí kiểm tra để rà soát trình độ.
Chứ không phải kiểm tra lấy điểm thì cũng đã đề nghị các trường đảm bảo được mức độ yêu cầu cơ bản.
Không có đặt nặng vấn đề kiến thức nhiều để gây áp lực căng thẳng cho học sinh cũng như cho giáo viên.
Ông Nguyễn Văn Hiếu cho rằng hình thức dạy học trực tuyến là hình thức học tập bổ trợ rất hiệu quả.
Có thể xem xét để áp dụng khi học sinh đã quay trở lại học tập trực tiếp tại trường.
Đó là trên nguyên tắc là tự nguyện.
Và thứ hai là chúng ta sẽ tập trung cho các đối tượng, các cháu mà có nguy cơ, ví dụ như béo phì, bệnh nền.
Thì chúng ta sẽ tập trung để làm sao là chúng ta giảm những cái rủi ro khi chúng ta mở.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm cũng cho biết, các trường học trước đây được sử dụng cho công tác phòng chống dịch sẽ được sửa chữa lại.
Về chương trình dạy và học, ngành giáo dục thành phố sẽ có hướng dẫn điều chỉnh phù hợp.
Đảm bảo được trọng tâm và trọng điểm. Thưa quý vị, trong lúc dịch bệnh ở nhiều tỉnh miền Tây chừng lại thì hai tỉnh Sóc Trăng.

sau gần hai năm chịu ảnh hưởng của covid mười chín sự suy giảm của thị trường là điều khó tránh khỏi
Cảnh tiêu điều. Đây là nhóm ngành dịch vụ chịu tác động mạnh từ các biện pháp giãn cách xã hội. Điều này khiến nhiều chủ doanh nghiệp, hộ kinh doanh buộc phải đóng cửa khi chi phí thuê mặt bằng quá lớn. Một số đơn vị môi giới nhà phố tại các trục đường này cho biết, khách thuê cũ trả mặt bằng nhiều, nhưng lượng khách mới quan tâm và có nhu cầu thuê mới cũng nhiều do giá được.